Cũng là ngày thi cuối cùng của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2016, các em sẽ tham gia hai môn là lịch sử và sinh học.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2016 thì trong ngày hôm qua ngày 3 tháng 7 là ngày thi thứ ba của kỳ thi.
Tổng số thí sinh đến dự thi so với đăng ký ban đầu của cả hai môn thi đều đạt gần 99%.
Số thí sinh vi phạm kỷ luật phòng thi đã giảm so với ngày thi thứ hai.
Cả nước có 66 thí sinh vi phạm quy chế, trong đó 53 thí sinh bị đình chỉ.
Bảy thí sinh bị khiển trách và 6 thí sinh bị cảnh cáo.
Đánh giá chung về tình hình của ngày thi thứ ba, theo báo cáo của các cụm thi thì ngày thi cơ bản diễn ra an toàn, trật tự, nghiêm túc, đúng quy chế.
Về thời tiết, nhìn chung khí hậu khá mát mẻ, thuận lợi cho thí sinh dự thi.
Tình hình giao thông ở các thành phố lớn thông suốt, không xảy ra ủn tắc.
Tuy nhiên, hiện nay trên một số trang mạng xã hội có đăng tải đáp án các môn thi của một số cơ sở giáo dục, trung tâm luyện thi.
Song dư luận cũng có thắc mắc và phản ánh về một số đáp án đưa ra lời giải chưa chính xác.
Vì vậy các thí sinh không nên lo lắng khi dựa vào những đáp án này, cần tập trung làm tốt các môn thi còn lại.
Ngay sau khi kết thúc kỳ thi, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ công bố đáp án chính thức để thí sinh tham khảo.
Vâng thưa quý vị, cứ mỗi mùa thi đến thì đồng hành cùng áp lực của các em học sinh, nỗi lo lắng của phụ huynh, đặc biệt là các thí sinh nghèo khuyết tật.
Thí sinh ở xa thì luôn là những tấm lòng, những tình cảm và hành động thiết thực của các tổ chức cá nhân.
Vâng, 13.000 tình nguyện viên của Hà Nội cùng thí sinh vượt vũ môn, 22.000 sinh viên thành phố Hồ Chí Minh tham gia tiếp sức mùa thi.
Đồng Nai ra quân 500 tình nguyện viên, hay tại Quảng Nam có 2.500 chỗ trọ miễn phí, hay 6.000 suất cơm miễn phí tại Huế và còn rất rất nhiều các hoạt động vô cùng ý nghĩa.
Tiếp sức mùa thi đã diễn ra trên cả nước.
Vâng, và mùa thi thì rồi cũng sẽ qua đi đúng không chị Hạnh?
Nhưng mà dù có kết quả như thế nào chăng nữa thì qua những việc làm rất là giản dị, tử tế của toàn xã hội dành cho các em.
Thì điều lớn nhất các em nhận được đó là sự ấm áp của tình người, thêm yêu cuộc sống, con người và có trách nhiệm với quê hương mình.
Em Nguyễn Thị Hồng Nhung, quê ở Sóc Sơn, Hà Nội.
Với em, mỗi lần di chuyển là một lần khó nhọc.
Bởi em không may mắn có được đôi chân lành lặn.
Như những người khác.
Những ngày thi này, em cùng hàng nghìn thí sinh có hoàn cảnh khó khăn đã được các tổ chức cá nhân hỗ trợ về mặt thông tin điểm thi, tìm và đưa các em đến chỗ trọ miễn phí.
Thứ nhất là do mẹ em không biết đường đi ạ.
Thứ hai là để ăn trọ ở đây cũng khá là.
thứ ba là hầu như là không có nhiều kinh nghiệm đi lại với trường thi ạ
Không có nhiều kinh nghiệm đi lại với trường thi.
Đối với em rất là khó khăn ạ.
Còn em Tạ Thị Liên, mồ côi cha khi mới lên 2 tuổi.
Mẹ nay đã già yếu nhưng vẫn phải lo cho hai chị em ăn học.
Với em, để có đủ tiền thuê nhà trọ và chi phí cho mấy ngày thi, quả thật rất khó khăn.
Trong khi đó, em vẫn muốn thực hiện ước mơ là học đại học để sau này giúp đỡ mẹ và những người khó khăn như em.
Nhưng với em, điều đó rất khó.
Hơn 300 thí sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn tại Hà Nội và hàng trăm thí sinh có hoàn cảnh tương tự trên mọi miền Tổ quốc đã và đang được xã hội quan tâm, giúp đỡ.
Những chương trình như Cùng em đi thi là một hoạt động thiết thực mà Thành đoàn Hà Nội thực hiện trong mùa thi này.
Mỗi một tình nguyện viên sẽ trực tiếp phụ trách giúp đỡ một thí sinh và người nhà thí sinh như tìm kiếm nhà trọ miễn phí, chỗ ăn miễn phí, đưa đón các em khuyết tật đến các điểm thi.
Bên cạnh đó là những suất ăn giá rẻ, những bữa cơm nghĩa tình của các tổ chức tình nguyện nhằm hỗ trợ thí sinh và người nhà thí sinh.
Ở các huyện xa có bữa ăn vừa rẻ vừa đảm bảo dinh dưỡng, giúp các em yên tâm và tự tin trong những ngày dự thi.

Giang trên đường đi bộ về nhà, trên cổ có đeo sợi dây chuyền vàng. Lợi dụng đêm tối, Tâm điều khiển xe máy áp sát, cho Hường ngồi phía sau, giật sợi dây chuyền của chị Tâm rồi bỏ chạy về hướng xã Long Thạnh nhưng đã bị lực lượng công an và người dân chặn bắt. Vâng thưa quý vị, qua rất nhiều vụ việc cướp giật tài sản đã xuất hiện những hiệp sĩ an ninh đường phố.
Và nhờ đó thì sự mưu trí dũng cảm của họ mà các đối tượng phạm tội bị bắt giữ ngay tại hiện trường và trả lại tài sản cho nạn nhân.
Những người anh hùng đường phố này không ai khác.
Đó chính là người dân ạ.
Vâng, vừa qua chị Trần Kim Nhung trú tại phường 5 thành phố Cà Mau cũng hết sức may mắn khi được những hiệp sĩ đường phố nơi đây cùng đồng lòng quyết tâm với chính quyền địa phương.
Vây bắt thành công hai đối tượng cướp tài sản của chị hết sức liều lĩnh và chuyên nghiệp, khi một đối tượng trong số đó vẫn đang trong thời gian chấp hành án phạt tù treo cũng với tội danh cướp giật tài sản vào một năm trước đó.
Vào khoảng 15 h ngày 1 tháng 7, đang trên đường về nhà đến đoạn giao nhau giữa đường Quảng Lộ Phụng Hiệp và đường Trần Hưng Đạo.
Phường 5 thành phố Cà Mau.
Chị Trần Kim Dung, trú tại phường 5, bất ngờ bị hai thanh niên ép sát và giật lấy chiếc điện thoại di động mà chị để trong túi quần rồi nhanh chóng tẩu thoát.
Sau khi truy hô và đuổi, đối tượng ngồi sau đã dùng mũ bảo hiểm tấn công tới tấp vào chị.
Thì em đang chạy xe tập trung chạy thôi, không có để ý.
Thì cái tay á, nó để là lên cái túi quần, em tưởng nó là dạng nó chọc ghẹo này kia đó.
Thì em xoay qua em nhìn.
Thì lúc này trước mặt em thì cái cọng dây phone nghe nhạc là nằm trong cái điện thoại.
Thấy nó đang cầm lòng thòng là bắt đầu em chi hô lên là ăn cướp này kia đó.
Em mới rượt theo.
Càng rượt thì nó càng chạy, càng rượt nó càng chạy.
Nghe tiếng truy hô của bị hại, nhiều người dân ở khu vực xung quanh đã nhanh chóng trợ giúp đuổi theo vây bắt đối tượng.
Đồng thời điện báo chính quyền địa phương và nhân dân các khu vực lân cận khép chặt vòng vây, quyết tâm không để cho đối tượng tẩu thoát.
Sau hơn 30 phút truy đuổi qua nhiều tuyến đường, hai tên cướp đã phải bỏ xe, leo lên mái nhà của các hộ dân gần đó để lẩn trốn.

Tôi mới tuột xuống là tôi nghĩ là ở đây thì nó không có chạy thoát chỗ nào hết. Thì tôi kiếm không có, tôi mới tức leo lên lần nữa.
Thì qua nhà thứ tư đó thì tôi mới là gán tìm cho ra.
Thì rốt cuộc tôi mới phát hiện là nằm sát mái nhà.
Dù chống trả quyết liệt, nhưng với sự đồng lòng của nhân dân, hai tên cướp đã bị bắt giữ cùng với tăng vật là chiếc điện thoại di động mà chúng vừa cướp được.
Tại cơ quan công an, cả hai khai tên Huỳnh Hiếu Liêm.
Chú tại ấp 3, xã Đắc Vân, thành phố Cà Mau và Huỳnh Hải Sơn, tạm trú xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Theo hồ sơ, vào tháng 6 năm 2015, Huỳnh Hải Sơn bị Tòa án Nhân dân thành phố Cà Mau tuyên phạt 3 năm tù treo.
Hiện còn đang trong thời gian chấp hành án nhưng lại tiếp tục tái phạm với hành vi liều lĩnh và manh động hơn.
Nhưng mà bữa nay mình đã phát hiện là mình phải cỡ nào mình phải bắt cho dính.
Cỡ nào cũng phải bắt cho dính.
Bởi vì mình là người mình làm việc cho phường, cho khóm.
Thì dân báo mà mình không có.
Có quyết tâm thì dân nó đâu có tin mình.
Cho nên mình phải làm cho nó thực tế ra để dân nó tin cái lòng tin của lực lượng của phường và lực lượng của khóm.
Trước đó một số người dân phường 5 thành phố Cà Mau cũng đã vây bắt được đối tượng cướp giật.
Được Giám đốc Công an tỉnh trao tặng giấy khen.
Với sự đồng lòng, quyết tâm tấn công trấn áp tội phạm của người dân phường 5 nói riêng.
Và công an thành phố Cà Mau nói chung, tình hình an ninh trật tự ở địa bàn luôn được đảm bảo và giữ vững.
Vào khoảng 14 h 30 phút ngày 3 tháng 7 tại Hải Dương đã xảy ra một vụ sập lò vôi của ông Nguyễn Văn Văn sinh năm 1969.
Ở tại khu 6 thị trấn Phú Thứ, huyện Kinh Môn là 5 người tử vong.
Theo đó, lúc đang sửa chữa lò, bức tường lò vôi bất ngờ sạt xuống, vùi lấp 5 lao động.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, người dân địa phương đã báo cho các cơ quan chức năng.
Kịp thời có mặt và triển khai công tác cứu hộ cứu nạn.
Đến 19 giờ cùng ngày, các lực lượng chức năng.
Vẫn đang phong tỏa hiện trường, thu thập chứng cứ điều tra vụ sập lò vôi khiến 5 người tử vong.
Toàn bộ nạn nhân đều đã được đưa ra khỏi lò vôi.
Ông Trần Văn Pha, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương cho biết.
Năm người bị nạn đã xác nhận được danh tính, trong đó có con trai của chủ lò vôi.
Danh tính của các nạn nhân đã được xác định gồm.
Nguyễn Văn Luân sinh năm 1991 là con của ông Nguyễn Văn Văn, chủ lò vôi.
Trần Văn Dũng sinh năm 1988, xã Dốc Tiến.
Bắc Sơn, Lạng Sơn, là con nuôi của ông Văn.
Nguyễn Văn Vi sinh năm 1957 tại khu 6 thị trấn Phú Thứ, huyện Kinh Môn. 4.
Trương Văn Bưởi sinh năm 1967 tại khu 5 thị trấn Phú Thứ, huyện Kinh Môn.
Trương Văn Côi sinh năm 1955 tại khu 6, thị trấn Phú Thứ, huyện Kinh Môn.
Vâng, lại một vụ việc đau lòng nữa xảy ra và theo thống kê của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì mỗi năm Việt Nam có hơn 7.600.
Vụ tai nạn lao động làm hơn 600 người chết.
Trong năm 2016 thì chủ đề được nêu ra đó là doanh nghiệp và người lao động tích cực.
Chủ động thực hiện các quyền và trách nhiệm của mình theo luật an toàn vệ sinh lao động.
Nhằm thúc đẩy xã hội kiên quyết giảm tai nạn lao động.
Góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Vâng, tôi thì cũng nghĩ rằng là bên cạnh cái việc doanh nghiệp cần phải đảm bảo an toàn.
Cho người lao động, cho công nhân của mình.
Thì chính những người lao động cũng cần phải hiểu biết về pháp luật.
Và khi thấy môi trường làm việc mất an toàn.
Thì cần phải báo ngay cho các cơ quan chức năng để tránh những rủi ro có thể xảy ra.
Và chắc hẳn quý vị cũng như chị Đinh Hạnh còn nhớ vụ lật thuyền.
Tại sông Hàn của thành phố Đà Nẵng đúng không chị?
Vâng, và thông tin mới nhất thì cho biết là Sở Nội vụ thành phố Đà Nẵng đã cho biết là.
Tại cuộc họp xem xét trách nhiệm trong vụ chìm tàu Thảo Vân 2 trên sông Hàn.
Thì Hội đồng Kỷ luật thành phố đã thống nhất đề nghị cách chức giám đốc.
Cảng vụ đường thủy nội địa tp Đà Nẵng đối với ông Lê Sáu.
Trước đó, tại cuộc họp xử lý các vấn đề liên quan đến vụ chìm tàu trên sông Hàn.
Vào ngày 6 tháng 6, thì ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đã quyết định đình chỉ chức vụ của ông Lê Sáu.
Sau đó, Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng cũng đã tổ chức họp vào chiều ngày 7 tháng 6.
Thống nhất với đề nghị của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Về việc cách chức giám đốc cảng vụ đường thủy nội địa.
Và cho thôi việc đối với kíp trực đêm xảy ra tai nạn mùng 4 tháng 6.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa vào tối ngày 4 tháng 6.
Trên sông Hàn đã xảy ra một vụ lật tàu du lịch Thảo Vân 2.
Chở 56 người khiến ba người tử vong.
Ngay sau đó, công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án.
Và bắt tạm giam thuyền trưởng tàu Thảo Vân 2.
Thưa quý vị, mùa mưa bão đang đến gần.
Việc nâng cao kỹ năng cứu hộ cứu nạn là điều cần thiết.
Không chỉ người dân mà còn cả với lực lượng vũ trang.
Tại tỉnh Quảng Bình, Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an.
Vừa bế giảng lớp huấn luyện nâng cao kỹ năng sử dụng phương tiện.
Thiết bị đặc trùng phục vụ công tác phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn trong lực lượng công an nhân dân năm 2016.
Qua 15 ngày huấn luyện, 112 học viên là cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân.
Của các đơn vị địa phương đã được trang bị những kiến thức cơ bản.
Về công tác ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn của ngành công an, những tính năng kỹ thuật tác dụng, quy trình bảo quản bảo dưỡng từng loại phương tiện đặc chủng.
Những sự cố thường gặp và cách khắc phục sửa chữa.
Nâng cao kỹ năng điều khiển sử dụng các loại phương tiện đặc chủng.
Như xe lội nước, xe thang đa năng 32 m, xe thang tác chiến 55 m.
Xe chuyên dụng đặc trủng cứu hộ, xe cứu hộ giao thông hạng nặng.
Kết quả quan trắc môi trường của tháng 6 tại các vùng nuôi thủy sản.
Trong tỉnh Phú Yên cho thấy một số vùng nuôi bị ô nhiễm.
Khả năng ảnh hưởng đến sự sinh trưởng phát triển của thủy sản nuôi.
Nếu không có biện pháp phòng tránh hiệu quả.
Tại nhiều vùng nuôi thì các chỉ tiêu đáng chú ý như độ mặn, độ kiềm thấp.
Lượng ammoniac vượt ngưỡng giới hạn cho phép.
Hệ thống nước ngầm tại nhiều vùng đang có nguy cơ ô nhiễm.
Phốt phát vượt ngưỡng giới hạn cho phép nên có nguy cơ phát triển các loài tảo vi tảo.
Tại một số vùng nuôi có hàm lượng chất hữu cơ trong nước vượt ngưỡng.
Nguy cơ thiếu oxy hòa tan trong nước thì vào dạng sớm trong những ngày nắng nóng.
Hoặc mưa cũng xảy ra.
Riêng tại vùng nuôi Mỹ Phú, xã Xuân Phương.
Thị xã Sông Cầu, vùng nuôi tôm hùm tập trung bị chết hàng loạt cách đây 3 tuần.
Có hàm lượng oxy hòa tan trong nước rất thấp, nguồn nước đang bị ô nhiễm nặng.
Nên người nuôi cần lưu ý thường xuyên làm vệ sinh lưới lồng sạch sẽ.
Thông thoáng để tăng lưu tốc dòng chảy, có biện pháp tăng hàm lượng oxy trong lồng.
Bè nuôi, sắp xếp lại vị trí lồng bè nuôi trong vùng để nước lưu thông tốt nhất.
Vâng, và không chỉ tại Phú Yên đâu ạ, mà tại rất nhiều các địa phương khác.
Thì việc tăng cường quản lý môi trường nước tại các vùng nuôi trồng thủy sản.
Đang là vấn đề rất là trăn trở của các sở ban ngành địa phương.
Âu thuyền Thọ Quang, thành phố Đà Nẵng là nơi neo trú tàu thuyền lớn nhất khu vực miền Trung.
Nay còn được biết đến như một điểm nóng về tình trạng ô nhiễm môi trường trầm trọng.
Nhiều năm qua, mặc dù chính quyền thành phố Đà Nẵng loay hoay với các giải pháp xử lý ô nhiễm.
Nhưng cho đến nay vẫn chưa thể khắc phục được.
Hàng trăm tấn rác thải nổi lềnh bềnh trên mặt nước.
Một số khác bị sóng đánh dạt thành từng mảng lớn nhỏ ven bờ.
Cùng với đó là mùi hôi thối nồng nặc từ xác cá chết.
Chất thải từ các thuyền neo trú và nước thải từ các nhà máy xung quanh khu vực.
Lan tỏa hàng cây số, gây ảnh hưởng đặc biệt nghiêm trọng đến đời sống của người dân sinh sống và làm việc tại âu thuyền này.
nhiều năm qua mặc dù chính quyền thành phố đà nẵng loay hoay với các giải pháp xử lý ô nhiễm
nhưng cho đến nay vẫn chưa thể khắc phục được

Cũng tại đây, nước thải từ các nhà máy chế biến thủy hải sản, thức ăn chăn nuôi đều xả ra khu vực âu thuyền.
Cùng với đó, nước thải từ quá trình sơ chế, thau rửa tàu thuyền tạo thành một chất nhầy từ cá và dầu của các thuyền cũng thải trực tiếp ra đây.
Và với địa thế và luồng chảy tù úng, khó lưu thông, nước chỉ quẩn quanh trong một diện tích nhỏ.
Và trong những lần tiếp theo, họ lại múc chính thứ nước này lên để sơ chế hải sản, tạo nên một vòng luẩn quẩn.
Và dần dần cô đặc lại gây nên tình trạng ô nhiễm trầm trọng tại đây.
Một năm như vậy vô ở cập cảng này khoảng 14 đến 15 nghìn lượt chiếc. 14 đến 15 nghìn lượt chiếc.
Trong đó cái tàu mà của tỉnh nó chiếm 70%.
Tuy nhiên cái anh mà ở ngoại tỉnh, ảnh rày đây mai đó, bữa hôm nay anh vô cảng này, ngày mai anh vô cảng kia.
Anh vô cảng mình á, thì anh nhớ sụt tới thì anh bắt đầu là anh làm tốt.
Mà cái quan, cái thuốc quan đó là đi qua các cái tỉnh khác đó, là các cái cảng khác là anh cứ rửa bứt.
Ảnh làm quan tay thú quan đó rồi. Nhưng khi mà ảnh vô mình á, khi mình loa lên ảnh mới sực tỉnh đó.
Nhưng ảnh sực tỉnh thì ảnh đã làm mấy cái động tác nó ra một ít rồi.
Có nghĩa là anh sực tỉnh khi mà nghe được loa thì anh đã làm ra một cái vấn đề coi như là đã có hành vi vứt rác bậy bạ.
Với đặc thù và truyền thống của ngành ngư nghiệp, rác và nước thải từ hoạt động khai thác vẫn thường xuyên đổ ra biển mà không có một quy định cụ thể nào kiểm soát tình trạng này.
Và âu thuyền.
Quang đã và đang trở thành nạn nhân điển hình.
Thực trạng trên đòi hỏi các cấp chính quyền cần sớm có quy định cụ thể kiểm soát tình trạng này.
Cùng với đó, chính quyền địa phương cần sớm có giải pháp kiềm chế ô nhiễm, cải thiện tình trạng môi trường tại đây.
Tổng cục Du lịch vừa có công văn gửi các sở du lịch, sở văn hóa, thể thao và du lịch trên cả nước yêu cầu chấn chỉnh gấp hoạt động của các doanh nghiệp lữ hành.
Để chấn chỉnh tình trạng trên, các doanh nghiệp kinh doanh lữ hành quốc tế.
Phải sử dụng hướng dẫn viên du lịch quốc tế.
Các trường hợp doanh nghiệp vi phạm quy định của luật du lịch.
Phải báo cáo Tổng cục Du lịch để thu hồi giấy phép kinh doanh.
Thu hồi thẻ hướng dẫn viên du lịch đối với các trường hợp vi phạm một trong những nội dung quy định của luật du lịch.
Công văn trên cũng nhấn mạnh đối với các trường hợp doanh nghiệp vi phạm khi sử dụng người nước ngoài để hướng dẫn cho du khách.
Trong đó việc sử dụng người Trung Quốc làm hướng dẫn viên trái phép.
Sở Du lịch, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch phải tước giấy phép kinh doanh lữ hành quốc tế từ 6 đến 12 tháng theo quy định.
Do vậy, việc tổng rà soát toàn diện các lĩnh vực hoạt động của những cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch chuyên phục vụ khách Trung Quốc.
Được các ngành chức năng thành phố Nha Trang, Khánh Hòa hết sức quan tâm.
Các đợt tiến hành kiểm tra ở nhiều nơi nhằm kịp thời phát hiện và chấn chỉnh.
Vâng, và qua kiểm tra thì cho thấy là một số đơn vị vẫn chưa chấp hành đúng các quy định pháp luật về niêm yết giá và bán theo giá niêm yết.
Đáng lưu ý là nổi lên hiện tượng nhiều cơ sở lưu trú chuyên đón khách Trung Quốc thì hạ giá phòng rất thấp và để cạnh tranh nhau.
Và trước thực trạng đó thì công tác quản lý giá đối với những cơ sở này cũng cần được lưu ý và có những hướng giải quyết kịp thời.
Với việc không niêm yết giá hoặc có niêm yết nhưng không đúng quy định.
Có niêm yết giá tại quầy lễ tân nhưng chưa đúng mẫu, giá niêm yết chưa cập nhật bổ sung.
Ba công ty chuyên đưa khách du lịch Trung Quốc gồm công ty du lịch lữ hành Nụ Cười Vàng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại và dịch vụ Thái Hòa.
Và chi nhánh Công ty Cổ phần Tư vấn và Đầu tư Tràng An đã bị phạt hành chính.
Trong quá trình thực hiện thì nó có một số cái sơ suất nhất định và cái này thì cũng đã được đoàn kiểm tra liên ngành của tỉnh nhắc nhở.
Và từ tháng 7 chúng tôi sẽ thực hiện.
Lại theo đúng quy định của nhà nước. Và cái việc mà bán đúng giá, tôi nghĩ đó là cái trách nhiệm.
Và cũng là cái quyền lợi của mỗi doanh nghiệp trong cái ngành khách sạn nói riêng và trong cái toàn bộ nền kinh tế nói chung.
Ngoài những lỗi về niêm yết giá, trái ngược với vi phạm bán giá phòng cao hơn mức kê khai đăng ký.
Thì nay tình trạng bán giá thấp hơn đăng ký lại xảy ra.
Tại một số khách sạn lớn có số lượng khách Trung Quốc chiếm đến 80%.
Giá bán trên hợp đồng với các công ty lữ hành chỉ bằng từ 30.
Tuy pháp luật về giá không cấm, nhưng đây là hiện tượng bất thường.
Hiện tượng này kéo dài sẽ dẫn đến nhiều bất lợi trong ngành dịch vụ du lịch của Khánh Hòa.
Bán thấp hơn giá niêm yết không phạt, không vi phạm.
Nhưng mà nó sẽ dẫn đến một cái hiện tượng là cạnh tranh không lành mạnh.
Thứ hai là thất thu về thuế.
Chấp hành các quy định về an toàn, chở quá tải, thuyền trưởng không có bằng lái.
và trong các nội dung này
Mùa mưa bão đang đến gần thì để tránh xảy ra những tai nạn đáng tiếc.
Lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Quảng Ninh đã xác định kế hoạch tăng cường kiểm tra hoạt động vận tải đường thủy.
Ghi nhận của báo Công an Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo đó, tại vùng biển tỉnh Quảng Ninh thì trung bình mỗi ngày có gần 9.000 phương tiện đánh bắt thủy sản và vận chuyển hành khách qua lại.
Với số lượng phương tiện lớn như vậy nhưng hạ tầng cơ sở lại chưa đáp ứng kịp thời.
Khiến nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy hết sức nặng nề.
Hơn thế nữa, tình trạng chở quá tải, vi phạm các quy định của pháp luật về điều kiện an toàn phương tiện vẫn diễn ra.
Khiến nguy cơ mất an toàn giao thông đường thủy trở nên đáng báo động, đặc biệt là khi mùa mưa bão đang đến gần.
Để đảm bảo an toàn giao thông đường thủy, lực lượng cảnh sát đường thủy công an tỉnh Quảng Ninh đã xây dựng các kế hoạch ứng phó.
Đẩy mạnh tuyên truyền cho ngư dân. Mời quý vị và các bạn.
Xe máy với xe ô tô tải, vụ tai nạn khiến hai xe bốc cháy dữ dội, giao thông bị ùn tắc. Theo thông tin ban đầu, xe ô tô tải chở gia súc chạy hướng Nam Bắc đã va chạm với xe máy chạy theo hướng ngược lại. Sau khi va chạm mạnh, xe máy đã bị kẹt dưới gầm ô tô tải khiến hai xe bốc cháy dữ dội.
Tài xế ô tô mở cửa chạy thoát thân.
Người điều khiển xe máy đã được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã điều động xe chữa cháy tới hiện trường.
Tuy nhiên do bình xăng của xe máy bốc cháy mạnh nên cả ô tô và xe máy gần như bị thiêu rụi hoàn toàn.
Lực lượng thanh tra giao thông quản lý vận tải phương tiện Sở Giao thông Vận tải và Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Thái Nguyên.
Vừa mở đợt kiểm tra chuyên đề đảm bảo trật tự an toàn giao thông đường thủy nội địa trên địa bàn tỉnh.
Nội dung kiểm tra tập trung vào các quy định về đăng ký, đăng kiểm phương tiện, bằng cấp, chứng chỉ của thuyền viên.
Người lái phương tiện thủy nội địa, quy định về điều kiện hoạt động của bến, bãi.
Phương tiện vi phạm về quá mớm.
Quá tải trên đường thủy và tại các bến nội địa.
Trong ngày đầu ra quân, đoàn liên ngành đã tiến hành kiểm tra 9 bến cảng nội địa.
Các lỗi chủ yếu là bến bãi sạt lở, không có đệm chống va, biển báo không đảm bảo.
Đoàn kiểm tra đã chấn chỉnh, đình chỉ 5 bến cảng, xử phạt hành chính một trường hợp.
Thưa quý vị, dù cảng Lý Sơn là cảng cá.
Tuy nhiên, trong thời gian qua thì phần lớn hoạt động ở cảng chủ yếu lại dành cho tàu vận tải hành khách.
Và tàu hàng.
Nay lại có thêm đội tàu cano cao tốc khiến cho hoạt động tại đây vô cùng lộn xộn, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.
Mùa hè này, những chuyến tàu khách liên tục rời cảng Sa Kỳ đưa khách ra Lý Sơn tham quan.
Thời điểm tàu cập bến thường trùng với thời gian tàu cá của ngư dân vào cảng bán cá.
Và tàu vận tải đang lên xuống hàng.
Trên cảng các loại xe tải chở vật liệu, các loại xe ba bánh, bốn bánh, chen nhau chở hàng, đón khách.
Hàng chục xe taxi.
Xe chở khách cũng tranh thủ chen lấn bắt khách.
Khiến cho cầu cảng rộng hơn chục mét cũng không có lối đi.
Khó khăn lắm, du khách mới khuân vác hành lý rời khỏi cầu cảng hay lên tàu.
Tất cả các cái trang thiết bị này nó vừa cũ chật này.
Và những các cái điều kiện như kiểu là các cái sắp xếp của cái nội quy các cảng vụ họ làm cũng không được quy chuẩn hơn ấy.
Chung mình cũng chỉ biết thế thôi mà cảm nhận là nó không an toàn, đi nó không được thoải mái lắm.
Với nhiệm vụ là cảng cá, là nơi để tàu thuyền ngư dân cập bến đưa cá lên bờ.
Nhưng mấy năm nay, khách du lịch ra quá đông, khiến cho cảng cá bị quá tải.
Hơn nữa với nhu cầu vận chuyển hàng hóa thiết yếu cho đảo, nên cảng cá kiêm luôn cả nhiệm vụ bốc dỡ hàng hóa.
Tình trạng quá tải ở cảng cá Lý Sơn xảy ra nhiều năm nay nhưng chưa thể khắc phục được.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong cái dịp lễ Tết hay là các cái ngày lễ cuối tuần.
Thì ban quản lý cảng phối hợp với Bộ đội Biên phòng và Cảng vụ Hàng hải Quảng Ngãi để phối hợp.
Và đặc biệt trong đó là các chủ phương tiện phải tha phiên cái lịch chạy cuốn chiếu liên tục để đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Mà đặc biệt trong đó là cái cảng Lý Sơn thì là nó còn rất là phức tạp.
Từ đầu năm đến nay, Lý Sơn đã đón trên 65.000 lượt du khách, doanh thu đạt 45 tỷ đồng.
Du khách đến với Lý Sơn ngày càng đông, trong khi hạ tầng không đáp ứng kịp.
Khiến địa phương lúng túng. Cầu cảng được xem là một bộ mặt của Lý Sơn.
Bởi đây là điểm đầu tiên đập vào mắt du khách khi đặt chân lên đất đảo.
Vì thế trong điều kiện khó khăn, chưa thể có cảng biển dành riêng cho vận tải khách du lịch.
Thì Ủy ban nhân dân huyện Lý Sơn cần phải chấn chỉnh tình trạng buôn bán, đón khách lộn xộn của các loại xe dịch vụ tại cầu cảng.
Đại diện Tổng công ty Đầu tư và Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC cho biết.
Vec đang phối hợp với nhà thầu liên danh.
FSV Viettel nghiên cứu triển khai lắp đặt hệ thống thu phí tự động không dừng.
Trước mắt, hệ thống ETC được triển khai lắp đặt thử nghiệm ngay đầu tháng 7.
Tại hai trạm thu phí Đại Xuyên và Cao Bồ trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Sau thời gian thử nghiệm, VEC sẽ tổ chức tổng kết, đánh giá, khắc phục những tồn tại.
Để đưa vào áp dụng trên các tuyến cao tốc do vec đầu tư quản lý.
Nhằm tránh hiện tượng phát sinh giữa các đơn vị thu phí với lái xe.
Cũng như xảy ra ủn tắc giao thông tại trạm thu phí khi phải xử lý lỗi kỹ thuật.
Dự kiến sau 2 tháng thí điểm tại hai trạm thu phí nói trên.
Vec sẽ rút kinh nghiệm và nhân rộng ra các trạm thu phí do tổng công ty đang quản lý và khai thác.